Trong tối ngày 10 tháng 3, ngay sau khi nhận được tin báo cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng điều động hai xe chữa cháy cùng hơn 10 cán bộ chiến sĩ lập tức đến hiện trường, kịp thời dập một đám cháy lớn ngay cạnh cây xăng phường Đại Phát trên đường DT 741 đoạn qua ấp 1, xã Tiền Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Sau gần 1 giờ, ngọn lửa đã được khống chế, không bén tới gần đồn xăng. Khu vực đám cháy xảy ra là một bãi rác sinh hoạt khá lớn, với nhiều cỏ khô, cây gỗ và nhựa lốp xe hỏng. Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.